Xin chào quý vị và các bạn đã theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức Khỏe Đời Sống.
Thưa quý vị, đã khoảng một tháng trôi qua, tình trạng hàng nghìn xe hàng ùn ứ tại cửa khẩu Trung Quốc vẫn đang tiếp diễn.
Hiện nay, số xe hàng ùn ứ tại cửa khẩu thuộc tỉnh Lạng Sơn và Quảng Ninh đã lên tới hơn 5.000 xe.
Nguyên nhân chính là do Trung Quốc đang thực hiện chính sách Zero Covid, hạn chế mở cửa.
Trước thực trạng đó, để tháo gỡ khó khăn trong xuất nhập khẩu hàng hóa sang Trung Quốc ở thời điểm hiện tại.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã ngay lập tức làm việc với các bộ, ngành địa phương.
Phấn đấu giải phóng sớm nhất các xe hàng ùn ứ tại nơi cửa khẩu.
Vừa qua, sau khi tình trạng hàng ngàn xe tải nông sản xuất khẩu hàng sang Trung Quốc bị ách tắc ở cửa khẩu.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã làm việc với các bộ ngành địa phương về tháo gỡ khó khăn.
Trong xuất nhập khẩu hàng qua các tỉnh biên giới phía Bắc.
Phó Thủ tướng nói, phấn đấu giải phóng sớm nhất lượng xe ủng ứ ở các cửa khẩu thuộc tỉnh Quảng Ninh, Lạng Sơn.
Thời gian này, các đồng chí được quyền thông báo các địa phương, doanh nghiệp không đưa hàng lên cửa khẩu.
Ông giao Chủ tịch Ủy ban nhân dân các địa phương có hàng hóa ùn ứ tại cửa khẩu thông báo rộng rãi.
Cho các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp và người dân biết về tình hình thông quan.
Các địa phương cần xác định rõ số lượng phương tiện có thể được vận tải hàng hóa lên cửa khẩu mỗi ngày.
Và kiểm soát chặt chẽ, bảo đảm không ủng tắc tại cửa khẩu.
Úng tắc hàng hóa tại các cửa khẩu diễn ra một tháng nay.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, đến ngày 25 tháng 12, Quảng Ninh có 1.555 xe, Lạng Sơn có 4.204 xe.
Trong số này là xe chở nông sản, trái cây có đặc tính dễ hư hỏng.
Năng lực thông quan tại các cửa khẩu biên giới phía Bắc hiện rất chậm.
Như Lạng Sơn, một ngày chỉ thông quan được 88 xe hàng qua hai cửa khẩu Hữu Nghị, Chi Ma.
Cửa khẩu Tân Thanh hiện vẫn tạm dừng thông quan.
Hàng ngàn xe ùn ứ tại các cửa khẩu Lạng Sơn một tháng qua khiến tỉnh này gặp áp lực rất lớn.
Về bố trí chỗ đổ phương tiện, ăn ở, sinh hoạt cho hàng vạn người và các vấn đề an ninh trật tự môi trường.
Lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn cho biết, tỉnh này đã hội đàm 50 cuộc từ cấp huyện, ngành về phía lãnh đạo tỉnh Quảng Tây.
Đề nghị tháo gỡ khó khăn, đẩy nhanh thông quan hàng hóa.
Tuy nhiên, phía Trung Quốc theo đuổi chính sách Zero Covid nên siết chặt các biện pháp phòng chống dịch.
Khử khuẩn xe và hàng, lái xe Việt Nam không được vào nội địa Trung Quốc mà phải trung chuyển lái xe ở cửa khẩu.
Khiến tốn nhiều thời gian, gây ủng ứ.
Đề cập nguyên nhân chủ quan khiến tình trạng ủng ứ tại cửa khẩu dịp cuối năm đến hẹn lại lên.
Ông Trần Quốc Khánh, Thứ trưởng Công Thương cho rằng do những điểm yếu cố hữu của sản xuất.
Xuất khẩu nông sản thời gian qua, đó là sản xuất nông nghiệp không theo tín hiệu nhu cầu thị trường.
Theo hình thức trao đổi cư dân, tiểu ngạch, không xuất khẩu chính ngạch vào Trung Quốc.
Ông Khánh nêu quan điểm, các bộ địa phương biên giới liên tục có các khuyến cáo về tình hình ủng tắc.
Tại các khu vực cửa khẩu, nhưng các thương nhân vẫn tiếp tục đưa hàng lên.
Dẫn đến tình trạng ủng tắc ngày càng nghiêm trọng hơn.
Bộ trưởng Công Thương Nguyễn Hồng Diên cũng cho rằng các doanh nghiệp chưa chú trọng thị trường trong nước.
Với 100 triệu dân, biết được tình trạng hàng hóa ủng ứ, các doanh nghiệp vẫn tiếp tục đưa hàng lên biên giới.
Ông Diên đưa ra nhận xét rằng các địa phương, hiệp hội, doanh nghiệp, nông dân phải khẩn trương.
Chuyển đổi phương thức sản xuất phải theo quy hoạch, kế hoạch và phải bảo đảm tiêu chuẩn chất lượng.
Sản xuất cái gì phải tính bán cho ai, ở đâu, tuân thủ tín hiệu thị trường.
Hiện tại mỗi ngày Lạng Sơn vẫn ghi nhận từ 60 đến 70 xe chở hàng lên cửa khẩu.
Trong khi thông quan chậm nên ủng tắc tại đây vẫn kéo dài.
Ông Hồ Tiến Thiệu đề nghị, trước mắt các doanh nghiệp cần điều tiết, hạn chế đưa hàng hóa xuất khẩu lên biên giới.
Tăng cường công tác phòng chống dịch như khử khuẩn xe chở hàng, thường xuyên xét nghiệm cho tài xế, thiết lập vùng an toàn dịch bệnh.
Trước thực tế này, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành yêu cầu các bộ, gồm có Bộ Ngoại giao, Bộ Công Thương.
Và các địa phương có cửa khẩu biên giới làm việc, hội đàm với phía Trung Quốc để tạo thuận lợi cho thông quan hàng.
Nhất là hàng nhập khẩu phục vụ sản xuất trong nước và các xe hàng container hiện bị ủng ứ.
Chẳng hạn tăng thời gian thông quan từ 8 tiếng một ngày hiện tại lên 12 tiếng.
Về lâu dài, Bộ Y tế, Hải quan, Ủy ban nhân dân các tỉnh phối hợp với các bộ ngành liên quan.
Để bàn bạc hình thức các vùng xanh, luồng xanh an toàn dịch bệnh tại khu vực biên giới.
Bộ Y tế nghiên cứu ban hành các tiêu chuẩn điều kiện, quy trình để hình thành vùng xanh, lụa xanh.
Góp phần đẩy nhanh tốc độ lưu thông hàng hóa qua cửa khẩu một cách an toàn.
Tính toán của Hiệp hội Rau quả Việt Nam, tình trạng ùn tắc hàng hóa tại các cửa khẩu kéo dài.
Có thể khiến các doanh nghiệp thiệt hại lên tới 4 tỷ đồng.
Để hỗ trợ doanh nghiệp, chủ hàng, tỉnh Lạng Sơn quyết định giảm phí lưu kho bãi ra vào bến xe trung chuyển cửa khẩu.
Cấp nước, cấp mì v v cho các tài xế đang kẹt tại cửa khẩu.
Tình trạng tắc nghẽn hàng hóa tại cửa khẩu là một câu chuyện cứ đến hẹn lại lên.
Đã xảy ra liên tục từ nhiều năm nay, mặc dù giữa hai nước đã làm việc và trao đổi nhiều lần ở các cấp độ khác nhau.
Năm nay thực tế diễn ra nghiêm trọng hơn khi nước bạn kiểm soát chặt công tác phòng chống dịch.
Câu chuyện tắc nghẽn cửa khẩu phía Bắc là sự kiện để thúc đẩy Việt Nam thực hiện mạnh và hiệu quả hơn.
Chiến lược đa dạng hóa thị trường, thiết lập những trung tâm sơ chế, kho lạnh, bảo quản hàng.
Tại khu vực dọc hành lang biên giới.
Đồng thời, sớm hình thành chuỗi logistics có hệ thống.
Nhìn rộng ra từ câu chuyện này, ông Nguyễn Quốc Toản, Cục trưởng Cục Chế biến và Phát triển Thị trường Nông sản.
Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cho rằng việc tắt hàng ngàn xe container ở Lạng Sơn đặt ra bài toán.
Phải thiết lập những trung tâm sơ chế, kho lạnh, bảo quản hàng tại khu vực dọc hành lang biên giới.
Đây là điều rất cần thiết trong khi cả Lạng Sơn và Quảng Ninh đều chưa có.
Cũng theo đại diện Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn, nếu đã hình thành các kho lạnh thì cần đấu nối hạ tầng giao thông.
Làm sao để giảm được chi phí logistics?
Một container hàng không thể đi từ Bình Thuận lên Móng Cái, giá trị nông sản sẽ rơi vãi hết dọc đường di chuyển.
Trong khi đó, Quảng Ninh lại có cảng nước sâu ở Hải Hà.
Như vậy, hàng hóa trong Nam ra Bắc không phải đi bằng đường thủy để tối thiểu hóa chi phí vận chuyển.
Không thể cứ đi bằng đường bộ lên cửa khẩu.
Cùng lúc này, vùng nông sản lớn như đồng bằng sông Cửu Long có thể khai thác tối đa hệ thống kênh rạch.
Mạng lưới đường thủy, hết dịch thì hàng ùng ở cửa khẩu.
Còn trong dịch hàng lại bị đứt gãy chuỗi cung ứng tại đồng bằng sông Cửu Long.
Đối với hệ thống bán lẻ, ông Nguyễn Anh Đức, Tổng giám đốc Sài Gòn Co-op phân tích.
Có hai dạng đứt gãy.
Thứ nhất, đứt gãy ở từng địa phương.
Hàng hóa từ địa phương này sang địa phương khác không đi được.
Không phải chỉ là từ thành phố Hồ Chí Minh đi xuống đồng bằng sông Cửu Long.
Và ngược lại, mà ngay cả những tỉnh thành giáp nhau cũng không thể luân chuyển hàng hóa.
Thứ hai, đứt gãy theo chuỗi cung ứng sản phẩm liên quan tới tính chất đóng góp của những khẩu nhất định.
Ví dụ, vào những thời điểm gạo An Giang đang dư thừa.
Thì các đơn vị sản xuất không có bao bì để đóng gạo.
Còn việc ách tắc ở cửa khẩu sẽ dẫn tới biến động giá cục bộ về mặt hàng nông sản.
Tại các địa phương trong thời gian tới.
Thời điểm này rất cần bàn tay vĩ mô để điều tiết.
Cục trưởng Nguyễn Quốc Toàn khẳng định, lúc này không thể đứng yên và than mãi về khó khăn.
Đặc điểm của một đất nước nhiệt đới là cái gì cũng có.
Một quả xoài Đồng Tháp có, Sơn La cũng có.
Việt Nam có sản phẩm đa dạng nhưng làm thế nào để phân loại, sản phẩm nào dùng vào chế biến.
Hoặc sản phẩm nào đi đến tận cùng bàn ăn của người tiêu dùng một cách đạt chuẩn, tận cùng chuỗi giá trị.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp ông Phạm Thị Nghĩa đồng quan điểm cho rằng.
Đồng bằng sông Cửu Long cần kho lạnh để dự trữ hàng hóa và trung tâm tích hợp để sản xuất.
Logistics, phân phối tại vùng, kể cả đưa hàng xuất khẩu luôn.
Khu vực này có đủ các điều kiện về cảng biển, công nghiệp chế biến, nguồn nhân lực.
Tổng giám đốc công ty Tinh Hoa Quảng Trị ông Đỗ Hòa chỉ ra cần định danh hai chiến lược.
Một là chiến lược chuỗi cung ứng để xuất khẩu, đây là phần để kết nối với thế giới.
Hai là chiến lược chuỗi cung cấp cho nội địa, dựa trên chiến lược chuỗi cung ứng nhắm đến cái gì?
Thì logistics mới được thiết kế theo.
Logistics ở các nước phát triển hiện đã tận dụng trí tuệ nhân tạo, sử dụng dữ liệu để tính toán.
Chi tiết mật độ xe chạy, tốc độ chạy bình quân, tải trọng, nhu cầu từng lĩnh vực để thiết kế.
Vị trí trung tâm phân phối chính nằm ở đâu, cách bao xe đến các trung tâm phân phối cấp hai.
Rồi hệ thống điểm bán lẻ.
Ông Hòa cũng đưa ra nhận định, nếu chuỗi cung ứng không hiệu quả thì đừng mơ bán hàng.
và cạnh tranh trên thị trường toàn cầu.
Đây là bí kíp, điều nhìn thấy được trên thị trường chỉ là thương hiệu, nhãn hàng.
Nhưng sau lưng các gã khổng lồ như Pepsi, Coca-Cola hay Unilever, chuỗi cung ứng chính là lợi thế của họ.
Quý vị thân mến, đúng thật là một năm 2021 đầy khó khăn, đặc biệt là đối với những doanh nghiệp.
Và người nông dân.
Dịp cuối năm thường là dịp giao thương buôn bán thuận lợi.
Tuy nhiên, COVID-19 đã một lần nữa trở thành lý do và rào cản cho các doanh nghiệp.
Câu chuyện tắc nghẽn nơi cửa khẩu là một câu chuyện vẫn thường xuyên xảy ra.
Không với lý do này thì lý do khác.
Đây là một bài toán mà rất cần các bộ, ban ngành và cả các doanh nghiệp, nhà sản xuất chung tay giải quyết.
Hy vọng việc hàng nghìn xe chở hàng ùn ứ tại cửa khẩu sẽ nhanh chóng được giải quyết.
Để người dân có một cái Tết không vướng bận trăm ngàn nỗi lo.
Cảm ơn quý vị đã theo dõi tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống. Còn bây giờ.
Xin chào và hẹn gặp lại.